Công an quận 3 tp Hồ Chí Minh vừa bắt khẩn cấp Phạm Minh Hoàng 36 tuổi, Lê Việt Anh 36 tuổi, Vũ Minh Hiếu 25 tuổi, Trần Võ Khương An 36 tuổi đều trú tại tp Hồ Chí Minh về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 10, công an phường nhận được trình báo của một người phụ nữ về việc căn nhà của gia đình bị tạt sơn và chất bẩn.
Được biết em gái của bà này có mượn 7 triệu đồng của một người bên ngoài, mỗi ngày trả 350.000 đồng.
Tuy nhiên, em bà đóng được 5 ngày thì mất khả năng chi trả và dẫn tới bị các đối tượng tạt sơn chất bẩn.
Qua truy xét, lực lượng công an xác định băng nhóm gây án do Hoàng cầm đầu nên bắt giữ.
Hoàng khai nhận hoạt động cho vay từ năm 2021 đến nay.
Hoàng bỏ ra khoảng 100 triệu đồng cho khách ở nhiều quận như quận 8, quận 6 vay tiền.
Hoàng in tờ rơi cho người phát ở nhiều nơi và khách có nhu cầu thì sẽ liên hệ tới Hoàng để được tư vấn.
Sau đó Hoàng cho đàn em tới tận nơi để xác minh lai lịch của khách vay.
Nếu khách đủ yêu cầu, nhân viên sẽ báo cho Hoàng.
Trong quá trình đấu tranh điều tra, cơ quan công an đã thu giữ 32 kg các 5 thùng sơn loại 3 lít.
Một thùng đã sử dụng, một bình mắm tôm 5 lít, một laptop và 8 điện thoại di động cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Công an quận 3 đã yêu cầu ai từng là nạn nhân của nhóm đối tượng Hoàng.
Thì nhanh chóng đến đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3.
Số 243 Cách mạng Tháng 8, phường 4, quận 3, tp hcm để cung cấp thông tin.